Việc ứng dụng khoa học công nghệ liên kết sản xuất, cấp mã số vùng trồng phục vụ xuất khẩu.
Đã và đang giúp trái cây Việt Nam khẳng định chất lượng, thương hiệu.
Từ đó từng bước chinh phục nhiều thị trường khó tính trên thế giới.
Để lô xoài đầu tiên chính thức xuất khẩu sang Hoa Kỳ, Việt Nam đã mất 10 năm nỗ lực đàm phán.
Quả vải tươi vào được thị trường Úc cũng mất 12 năm tìm đường.
Còn với trái thanh long ruột trắng, cần 11 năm mới có thể chinh phục thị trường Nhật Bản.
Thị trường mà trái cây Việt Nam vào được nhiều nhất đó là Trung Quốc.
Với các loại trái cây ăn quả đa dạng như dưa hấu, nhãn, chuối, chôm chôm.
Chiếm tới 28% tổng kim ngạch xuất khẩu hàng nông sản của cả nước ra thế giới. Bởi vì tôi là doanh nghiệp chuyên xuất khẩu những cái thị trường khó tính nên tất cả về truy xuất nguồn gốc tôi làm rất là chuẩn chỉnh, và bởi vì chúng tôi đã trực tiếp làm với các bộ nông nghiệp của phía đối tác để mà tạo ra những cái sản phẩm mà đi đến những cái thị trường khó tính. Đó là cái điều mà chúng tôi muốn xây dựng thương hiệu cho Việt Nam.
Theo thống kê của Tổng cục Hải quan, nông sản cả nước nói chung và các mặt hàng hoa quả nói riêng.
Hiện đã có mặt tại hơn 160 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Có chỗ đứng tại nhiều thị trường khó tính như Nhật Bản, Mỹ, châu Âu.
Đóng góp không nhỏ vào kim ngạch xuất khẩu chung với tổng giá trị xuất khẩu đạt gần 2,72 tỷ usd.
trong mười tháng năm hai nghìn hai mươi
Đặc biệt tháng 8 năm 2020, khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam châu Âu EVFTA.

Đem lại nhiều cơ hội cho các doanh nghiệp xuất khẩu trái cây mở rộng thị phần tới các thị trường khó tính.
Cùng với đó, hiệp định RCEP vừa được ký kết được xem như cơ hội vàng để mở cửa cho trái cây Việt Nam vươn xa.
Để tiếp tục mở rộng cũng như thâm nhập sâu hơn vào thị trường của năm cái nước đối tác lớn này.
Thì cái việc mà chúng ta đảm bảo cái chất lượng cũng như là cái an toàn thực phẩm.
Cũng như là kiểm soát được các cái mối nguy về hóa chất nông dược trong cái nông sản là chúng ta phải đảm bảo.
Việt Nam là nước nhiệt đới có thế mạnh về nông nghiệp, đặc biệt là trái cây.
Với khoảng 1,05 triệu hectare cây ăn quả, sản lượng hơn 12,6 triệu tấn.
Để trái cây Việt Nam vươn xa, trước mắt cần thiết lập vùng trồng và phải được cấp mã số.
Muốn vậy, vùng trồng phải sản xuất theo tiêu chuẩn an toàn.
Sản phẩm trước khi xuất khẩu phải được đóng gói và xử lý chiếu xạ hoặc xử lý hơi nước nóng.
Có như vậy, trái cây Việt Nam mới tiếp tục chinh phục được những thị trường khó tính và mới hơn trên toàn cầu.